các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Thì bị kẻ trộm trích điện dẫn đến bỏ mạng. Tuyền giang hồ đi trộm chó.
Thời gian gần đây, qua nắm tình hình địa bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An phát hiện.
Một nhóm đối tượng chuyên hoạt động trộm cắp tài sản, trộm chó do các đối tượng trú tại huyện Hưng Nguyên.
Kết cấu với những đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc thực hiện.
Nhóm đối tượng trên thực hiện hành vi trộm chó ở nhiều huyện như là Hưng Nguyên, Nam Đàn, Thanh Chương, Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Quá trình thực hiện hành vi, các đối tượng liên kết thành ổ nhóm, có sự phân công nhiệm vụ cụ thể.
Chuẩn bị công cụ phương tiện, thực hiện hành vi phạm tội và sẵn sàng sử dụng súng tự chế.
Nỏ bắn để chống trả lực lượng chức năng và người dân khi bị phát hiện để tẩu thoát.
Việc làm của các đối tượng đã gây bức xúc trong nhân dân, ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự địa bàn.
Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An đã báo cáo lãnh đạo Công an tỉnh.
Phối hợp với các đơn vị liên quan xác lập chuyên án đấu tranh.
Quá trình xác minh đấu tranh, cơ quan công an xác định Nguyễn Văn Điều sinh năm một nghìn chín.
Trú tại xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên là đối tượng chủ mưu, điều hành hoạt động của nhóm đối tượng trộm chó.
Đáng nói, để điều hành ổ nhóm trên, Điều đã tuyển các đàn em có số má.
Mang nhiều tiền án tiền sự, bên cạnh bao ăn, ở.
Điều còn cung cấp công cụ kích điện, bao sắc rắn, băng keo, xe mô tô gắn biển số giả để các đối tượng trên hành nghề.
Chó được các đối tượng trộm từ nhà dân sẽ được Điều thu mua rồi đem đi tiêu thụ.
Sau khi áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 11 tháng 4 năm 2024.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, phòng cảnh sát hình sự, công an Nghệ An chủ trì phối hợp với công an huyện Nghi Lộc.
Và phòng nghiệp vụ công an tỉnh phá thành công chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản, trộm chó.
Ngoài Nguyễn Văn Điều, ban chuyên án còn bắt giữ thêm hai đối tượng khác cùng trú tại xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc.
Gồm Nguyễn Văn Duyệt sinh năm 2000 và Nguyễn Văn Cương sinh năm 1998.
Duyệt là đối tượng đã có 3 tiền án và một tiền sự về các tội trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản.
Cũng giống như Duyệt, Cương cũng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tang vật chuyên án thu và tạm giữ gồm 9 con chó có tổng khối lượng 156 kg, một xe mô tô, một súng bắn kích điện tự chế.
Ná cao su, 5 bao xác rắn và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận từ tháng 12 năm 2023 đến nay đã thực hiện hơn 50 vụ trộm.
Và tiêu thụ chó trên địa bàn các huyện Hưng Nguyên, Nam Đàn, thành phố Vinh, Nghi Lộc.
Với tổng khối lượng chó trộm được hơn 2 tấn.
Trong đó riêng ngày 10 tháng 4, các đối tượng đã trộm tổng cộng 9 con chó có tổng khối lượng 156 kg tại địa bàn các xã của huyện Hưng Nguyên.
Việc phá thành công chuyên án trên là chiến công đặc biệt xuất sắc của phòng cảnh sát hình sự và ban chuyên án.
Được nhân dân và các cấp chính quyền ghi nhận đánh giá cao.
Hiện phòng Cảnh sát hình sự Công an Nghệ An đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của nhân dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An thông báo.
Những ai là bị hại của ổ nhóm đối tượng trên nhanh chóng liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An để phối hợp giải quyết.
Bỏ mạng vì bảo vệ chó nhà.
Màn đêm buông xuống, người dân sống vùng sâu biên giới đều đóng cửa, tắt đèn đi ngủ.
Sau một ngày lao động mệt nhọc, cả xóm chỉ có vài gia đình mở TV xem phim.
Nhưng cũng không quá 21 giờ, họ nghỉ sớm để ngày mai còn ra đồng mưu sinh.
Cuộc sống yên bình diễn ra thường ngày ở nơi đất rộng người thưa.
Đồng hồ trên tường điểm 0 giờ ngày 27 tháng 3 năm 2021, đang lim dim ngủ thì ông Huỳnh Thanh Hải.
Sinh năm 1979, ngụ ấp Cả Cát, xã Vĩnh Lợi, huyện Tân Hưng, Long An.
Giật mình khi nghe tiếng xe máy của ai đó dừng gần cổng nhà rồi tắt máy.
Hai con chó nằm bên hiên phóng ra sân sủa dồn dập.
Sau đó, hai con chó nằm bên hiên phóng ra sân sủa dồn dập.
Sau đó chạy ngược vô cửa rồi tiếp tục lao ra như bị ai đuổi theo sau.
Nghi có chuyện chẳng lành, ông Hải bật dậy rồi nhẹ nhàng đi sang giường kêu con trai là Huỳnh Tấn Thành.
Sinh năm 2002, để cùng ra ngoài xem ai tới vào đêm khuya.
Sự thận trọng đó là điều mà ai ở vùng sâu khu vực biên giới đều phải cảnh giác.
Hai cha con đẩy cánh cửa bằng cây rồi nhanh chân chạy ra sân.
Qua ánh sáng đèn lờ mờ.
Trong căn nhà hắt ra, hai người giật mình phát hiện nhóm đối tượng đang bắt con chó của gia đình bỏ vào bao.
Thời điểm này nếu chi hô cũng chẳng ai nghe để hỗ trợ.
Vì thế ông Hải và Thành vừa hô hoán vừa tìm khúc cây để tự vệ.
Vốn là nông dân lâu năm kinh nghiệm, ông Hải đã nhào tới giật cái bao.
Đồng thời ôm đối tượng đứng gần nhất không cho chạy thoát.
Còn đang khống chế kẻ trộm chó thì ông Hải đột ngột bị điện giật, ngã quỵ xuống đất bất tỉnh.
Tiếng cầu cứu vang vọng trong đêm khuya làm mọi người thức giấc chạy sang, chứng kiến cảnh tượng khá đau lòng.
Ông Hải được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Hàng chục người có mặt chưa biết phải làm gì.
Thì cùng lúc công an xã tuần tra ngang qua, lập tức bảo vệ hiện trường.
Nhìn xung quanh thấy có thanh niên lạ.
Thái độ bối rối, chưa kịp hỏi anh ta đã tự xưng tên là Nguyễn Quốc Trầm.
Sinh năm 1989, ngụ xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, Đồng Tháp.
Và thú nhận.
Có liên quan đến cái chết của nạn nhân.
Tôi tham gia đi bắt trộm chó.
Thằng bạn trích điện làm chết ông Hải rồi kêu tôi cùng chạy trốn.
Nhưng tôi không bỏ đi mà ở lại cùng gia đình lo cấp cứu nạn nhân, nghi phạm khai.
Xác định đây là án mạng nghiêm trọng từ bắt trộm chó dẫn đến giết người.
Cảnh sát hình sự Công an Long An nhanh chóng phối hợp lực lượng cảnh sát hình sự tỉnh Đồng Tháp điều tra truy xét.
Ngay sau đó, lực lượng triển khai nhiều mũi chốt chặn.
Đồng thời kiểm tra công khai địa chỉ cư trú của hai đối tượng khi mặt trời vừa ló dạng.
Xong, trinh sát đến nơi ở của kẻ cầm đầu vụ trích điện.
Thì được gia đình cho biết chiều hôm trước đối tượng đã rời khỏi nhà.
Bằng xe máy biển số tỉnh Đồng Tháp và đi đâu không rõ.
Xác minh mối quan hệ bạn bè cùng bà con xóm giềng.
Nguyễn Văn Trơn có mối quan hệ rộng, thường chơi chung với nhóm bạn ở ngoài địa bàn huyện.
Đến 12 h 30 cùng ngày, trinh sát hình sự Long An nhận được tin.
Phát hiện địa chỉ nghi phạm lẩn trốn nên khẩn trương áp sát một nhà nghỉ.
Tại xã Láng Biển, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Nghe kêu cửa, đối tượng vừa bước ra đã bị bắt gọn.
Nguyễn Văn Trơn và Trần Văn Thuận được đưa về tỉnh Long An phục vụ điều tra.
Không thể chối cãi, Trầm, Trơn và Thuận đều có lời khai.
Trùng khớp với việc bàn bạc đi trộm chó dẫn tới án mạng chết người.
Chỉ 12 giờ sau khi gây án, các nghi phạm đã xa lưới pháp luật.
Vụ án được khởi tố, đối tượng bị bắt tạm giam với tội danh khác nhau.
theo đó khoảng hai mươi h ngày hai mươi sáu tháng ba năm hai nghìn hai mươi một
Nguyễn Văn Trơn sinh năm 1995, ngụ ấp Long Bình, xã Hòa Long, huyện Lai Vung.
Cùng Trần Văn Thuận sinh năm 2003, ngụ xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, Đồng Tháp.
Đi xe máy mang theo ba lô đựng hai cây chĩa cán bằng gỗ.
Phần đầu gắn đoạn kim loại đầu nhọn dài 8 cm.
Nối với dụng cụ sung điện qua dây dẫn điện dài khoảng 5 mét.
Hai đối tượng tìm đến nhà của Trầm.
Lấy một sung điện tự chế, một bình điện đưa cho Trơn.
Chuẩn bị dụng cụ hành nghề xong, cả ba tranh thủ phê vài liều ma túy đá trước khi gây án.
Hơn 2 giờ sau, Trầm chở Trơn mang theo ba lô đựng các dụng cụ kích điện.
Thuận điều khiển xe máy chạy một mình qua kênh 12, Rồng Găng.
Kênh 79 vào khu vực ấp Cả Bát, xã Vĩnh Lợi, huyện Tân Hưng, Long An.
Tìm bắn chó thả rong hoặc ở nhà dân.
Đến 0 giờ 10 phút ngày 27.
Tháng 3.
Trâm và Trơn hạ thủ được hai con chó ở hộ dân ven lộ giao thông xã Vĩnh Lợi.
Khoảng 20 giờ sau, Trầm chở Trơn chạy vào đường bờ kênh Ngọn, ấp Cả Bát, xã Vĩnh Lợi.
Tiếp tục săn thêm vài con trước khi đem về bán cho một tiệm cây tơ bên Đồng Tháp.
Chạy cách nhà ông Huỳnh Thanh Hải chừng 30 mét, phát hiện hai con chó của gia chủ.
nặng trên 10 kg nên chúng tắt máy xe.
Chớt ngồi sau dùng chĩa nối với xung điện qua dây dẫn chích con chó nằm bất động.
Trong lúc Trơn và Trầm.
Bỏ chó vào túi ni lông thì bị ông Hải và con trai phát hiện chạy đến ngăn chặn.
Đòi lại chó và không cho Trầm và Trơn chạy thoát.
Lo sợ bị ở tù, Trân mở công tắc nguồn sung điện.
Cầm cây chĩa chích vào người ông Hải làm nạn nhân ngã xuống đất bất tỉnh.
Thấy vậy Trơn kêu Trầm lấy xe máy rời đi nhưng Trầm từ chối.
Vì muốn cùng gia đình đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên ông Hải đã tắt thở trên đường đi cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An sau đó khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Văn Trơn về tội giết người và trộm cắp tài sản.
Nguyễn Quốc Trầm và Trần Văn Thuận về tội trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ trộm chó bắn chết chủ nhà.
chiều mười bốn tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Trơn, 28 tuổi.
ngụ ấp Long Bình, xã Hòa Long, huyện Lai Vung, Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi giết người và trộm cắp tài sản.
Riêng Nguyễn Quốc Trầm 34 tuổi và Trần Văn Thuận 20 tuổi.
Cùng ngụ xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, Đồng Tháp.
Bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.